Thưa quý vị, kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an tổ chức 35 hoạt động.
Trong đó có nhiều hoạt động quy mô lớn, giàu ý nghĩa, để lại ấn tượng sâu đậm.
Về lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Vào chiều ngày hôm nay mùng 4 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức buổi họp báo.
Để thông tin đến các cơ quan báo chí về những hoạt động trọng tâm.
Từ nay đến hết tháng 7 năm 2022, trong đó nhấn mạnh đến nhiều hoạt động quy mô lớn.
Tuyên truyền sâu đậm về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thông tin tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết trong tháng 7 sẽ có nhiều hoạt động.
Hướng tới lực lượng cảnh sát nhân dân, trong đó trọng tâm là lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Dự kiến lễ kỷ niệm sẽ diễn ra từ 20 h ngày 17 tháng 7 tại hội trường Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Được truyền hình trực tiếp trên VTV1 và INTV.
Tham gia buổi lễ có khoảng 3.500.
Đại biểu. Dịp này, Bộ Công an sẽ tuyên dương, vinh danh các tập thể cá nhân tiêu biểu.
Gia đình liệt sĩ lực lượng cảnh sát nhân dân, trao thưởng các danh hiệu của nhà nước.
Trong chương trình, các nghệ sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân sẽ thể hiện thành tựu 60.
Năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân bằng ngôn ngữ nghệ thuật.
Nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc cũng sẽ được các nghệ sĩ đầu tư giàn dựng công phu.
Để phục vụ khán giả dịp này như Đại hợp xướng Vì bình yên cuộc sống, Khúc quân hành người cảnh sát nhân dân.
Chúng tôi có 60 gương điển hình của lực lượng cảnh sát từ trên bộ xuống cơ sở.
Đây là những tấm gương thực sự xuất sắc, được đại diện sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Toàn bộ những tấm gương này được chúng tôi suy tôn ở trong cái buổi lễ kỷ niệm này.
Lễ kỷ niệm này chúng tôi muốn khẳng định rằng lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Thực sự từ những ngày đầu thành lập cho đến bây giờ đã lớn mạnh, đã trưởng thành thế nào.
Nhiều hoạt động nổi bật khác cũng sẽ được tổ chức như Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2020.
Khánh thành tượng đài cảnh sát giao thông và cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại thành phố Hà Nội.
Tổng kết cuộc thi ảnh nghệ thuật video clip với chủ đề.
Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên.
Cuộc thi viết truyện mở rộng và trại viết văn dành cho các tác giả chuyên nghiệp viết về đề tài cảnh sát nhân dân.
Thông tin thêm về Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2020.
Đại diện ban tổ chức nhà hội cho biết, đây là sự kiện âm nhạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay của Bộ Công an Việt Nam.
Với sự tham gia biểu diễn của trên 400 nghệ sĩ, chiến sĩ ở trong và ngoài nước.
Nhạc hội bao gồm hai chương trình diễn ra vào ngày 9 và ngày 10 tháng 7 bên bờ hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Từ công tác tổ chức cho đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, cho đến công tác xây dựng chương trình tổng thể của cái nhạc hội.
Là cũng đòi hỏi phải có cái sự kỳ công và làm thế nào đó.
Mục tiêu cuối cùng là cái nhạc hội tổ chức tại Việt Nam lần đầu tiên và do Việt Nam đăng cai.
và lại có ý nghĩa là kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát dân
Thì phải thực sự có ý nghĩa và đạt được hiệu quả cao nhất.
Với nhiều hoạt động đa dạng, ban tổ chức hy vọng những hoạt động trong đợt tuyên truyền này.
Sẽ giúp cán bộ, chiến sĩ và nhân dân nhận thức sâu sắc hơn nữa về truyền thống vẻ vang 60 năm lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Thể hiện sự tri ân những công hiến, hy sinh to lớn của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và những người có công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Khẳng định sự phát triển lớn mạnh của lực lượng cảnh sát nhân dân là lực lượng chính trị tuyệt đối trung thành của Đảng.
Thanh bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc trong bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và phòng chống tội phạm, góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn.